Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị lần thứ 25, thảo luận cho ý kiến lần cuối vào dự thảo báo cáo chính trị Đại hội lần thứ 17 Đảng bộ thành phố để hoàn thiện trước khi trình Bộ Chính trị giữa tháng 9 năm 2020.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ chỉ rõ, dự thảo báo cáo chính trị lần này đã làm rõ thêm các quan điểm phát triển của thủ đô trong nhiệm kỳ tới.
Trong đó đến năm 2025, xây dựng Đảng bộ thành phố Hà Nội có năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu cao và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, tiêu biểu, phát triển nhanh và bền vững thủ đô theo hướng đô thị xanh, thành phố thông minh, hiện đại, có sức cạnh tranh cao trong nước và khu vực, cơ bản hoàn thành mục tiêu công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Thành phố lấy gương mẫu làm đầu và nâng mục tiêu tổng sản phẩm trên địa bàn bình quân đầu người đến năm 2025 từ 8.300 usd đến 8.500 usd một người một năm.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đây là mục tiêu thể hiện quyết tâm chính trị rất cao của Đảng bộ thành phố nhằm nâng cao đời sống nhân dân.
Lấy đây là đích đến quan trọng hàng đầu của mọi chủ trương quyết sách.
Về nhiệm vụ trước mắt, Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Đại hội Đảng bộ các cấp đã hoàn thành, từ nay đến Đại hội Đảng bộ thành phố còn 2 tháng nữa.
Vì vậy, các quận huyện sở ngành cần nhanh chóng đưa nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp vào cuộc sống.